Quá trình điều tra bước đầu cho thấy nguyên nhân là do mâu thuẫn bộc phát giữa ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960.
Và con dâu là Lự Thị Xuân sinh năm 1995.
Như tin đã đưa vào khoảng 16 h ngày 26 tháng 2, tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn.
Nguyễn Đình Thắng đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân.
Sau khi gây án, Thắng đã dùng chính khẩu súng gây án để bắn vào bụng mình và tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy nguyên nhân là do mâu thuẫn bộc phát giữa ông Thắng và chị Xuân.
Cách đây ít ngày, ông Thắng có dọa nạt cháu nội 3 tuổi, con của chị Xuân.
Sau đó giữa bố chồng và con dâu đã xảy ra xô xát.
Chị Xuân đã gọi điện thoại cho chồng đang làm ăn ở xa để giải quyết.
Tuy nhiên chồng không về được nên chị đã gọi báo cho công an xã.
Công an xã Thanh Vận sau đó đã có mặt lập biên bản về sự việc nêu trên.